Mà ở đó, các vị thần linh, tổ tiên đang dõi theo và phù trợ cho con cháu.
Không chỉ là một nghi thức tín ngưỡng dân gian, người ta còn thấy ở trong đó chứa đựng nhiều yếu tố văn hóa đặc sắc.
Và trải qua hàng trăm năm, tín ngưỡng này vẫn được lưu giữ trong đời sống của người Tày ở xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này kính mời quý vị khán giả cùng chúng tôi tìm hiểu thêm về một loại hình tín ngưỡng dân gian của người Tày.
Trên xã vùng cao Yên Bái.
Theo các nhà nghiên cứu, người Tày bắt đầu có mặt ở Thượng Bằng La từ cách đây khoảng 400 năm trước.
Từ khi sinh sôi lập nghiệp trên mảnh đất vùng cao này, người Tày vẫn giữ được những giá trị truyền thống.
Mang bản sắc của mình như tiếng nói, nhà cửa, phong tục tập quán và đặc biệt là tín ngưỡng thờ then.
Với người Tày ở Thượng Bằng La.
Cũng như người Tày sinh sống ở vùng núi phía Bắc nói chung.
Then là một nét đặc trưng trong bản sắc văn hóa dân tộc.
Có vai trò quan trọng trong đời sống sinh hoạt tinh thần và tín ngưỡng của người dân.
Bởi vậy, người ta nói rằng ở đâu có người Tày sinh sống thì ở đó có then.
Nếu thiếu mất then, dường như sẽ mất đi một phần hồn của núi rừng phía Bắc.
Thiếu đi chất hoang sơ, huyền bí và linh thiêng.
Vốn ngự trị trong phong tục và nghi lễ của người dân nơi đây từ nhiều đời.
Gia đình thông thường, các con cháu.
Còn phải chuẩn bị đồ vật cho nghi lễ cúng then. Những người bị ngã đau hoặc là.
Thượng La là hay mời những bà then về đón vía, về chủ yếu là về động viên tinh thần.